Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Đại diện Viện Kiểm sát đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó bị cáo Trương Quốc Cường bị đề nghị mức án từ 7 đến 8 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cấp phó của bị cáo Cường là Nguyễn Việt Hùng bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù.
Lê Đình Thanh, cán bộ Cục Hải quan tp Hcm từ 2 đến 3 năm tù.
Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Thị Thủy, nguyên Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, từ 4 đến 5 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với nhóm 9 bị cáo bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng, Tổng Giám đốc công ty VN Pharma.
Hai mươi năm tù tổng hợp với bản án 17 năm tù của bản án trước.
Hình phạt chung đối với bị cáo Hùng là 30 năm tù.
Võ Mạnh Cường, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Bị đề nghị 20 năm tù, tổng hợp với bản án 20 năm tù của bản án trước.
Hình phạt chung đối với bị cáo Cường là 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 8 đến 30 năm tù.
Hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Các bị cáo Phạm Hồng Châu, Nguyễn Thị Thu Thủy đã vì động cơ cá nhân đã làm trái công vụ.
Các bị cáo Trương Quốc Cường, Nguyễn Việt Hùng và Lê Đình Thanh đã thiếu trách nhiệm.
Đã thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng, hành vi của các bị cáo cần phải được xử lý bằng mức hình phạt nghiêm khắc để phòng ngừa chung.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Quốc Cường đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp.
Dẫn đến hậu quả 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Health 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam.
Với giá trị hơn 148 tỷ đồng.
Tối qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã công bố thông tin ban đầu về vụ án liên quan đến cựu Chủ tịch UBND tp Hạ Long.
Theo đó, cựu Chủ tịch UBND thành phố Hạ Long, cựu trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long Phạm Hồng Hà bị khởi tố bắt tạm giam.
Vì có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty cổ phần quản lý đường sông số ba.
Và Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Liên quan đến vụ án này, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 6 bị can thuộc Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó bắt giam ba bị can Phạm Văn Phả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Đỗ Công Hào, Giám đốc, Phạm Văn Trinh, Phó Giám đốc.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can gồm Nguyễn Hải Anh, nguyên phó giám đốc phụ trách kỹ thuật.
Ngô Thị Thu Lư, nguyên trưởng phòng kế hoạch, Lê Kim Hoa, nhân viên công ty.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày mười và 14 tháng 5 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với các bị can nguyên là lãnh đạo và nhân viên Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Gồm Bùi Sĩ Giáp, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và tu bổ, tôn tạo cảnh quan, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Phạm Thái Dương, nhân viên Ban Quản lý Vịnh Hạ Long về hành vi nhận hối lộ.
Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Công an phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra truy bắt đối tượng trộm cắp xe máy.
Và bên trong cốp xe được cho là có chứa 300 triệu đồng tiền mặt và một cuốn sổ tiết kiệm trị giá 2,7 tỷ đồng.
Sự việc xảy ra tại một cửa hàng sữa trên quốc lộ 14 vào chiều ngày 13 tháng 5 và được.
Camera an ninh ghi lại toàn bộ.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 5, chị Cao Thị Thúy, chú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đi ra ngân hàng để rút tiền.
Sau khi rút 300 triệu đồng, chị Thúy bỏ vào cốp xe máy.
Trên đường đi về, chị Thúy đến một cửa hàng sữa trên đường quốc lộ 14 phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài để mua sữa.
Nên đã dựng xe bên ngoài vỉa hè để vào cửa hàng.
Khi vừa vào cửa hàng và nhìn ra ngoài thì tá hỏa thấy có một thanh niên chạy xe của mình đi mất.
Trích xuất camera của cửa hàng thì chị Thúy phát hiện có hai đối tượng đi cùng một chiếc xe máy dừng lại trước cửa hàng.
Sau đó đối tượng xuống xe và nhanh chóng tiếp cận chiếc xe máy của chị Thúy rồi bẻ khóa chiếc xe.
Một đối tượng đứng cảnh giới.
Chỉ khoảng 10 giây, đối tượng đã phá khóa thành công và lên xe tẩu thoát cùng với đồng bọn.
Mọi người trong cửa hàng nhanh chóng chạy ra nhưng đã không kịp.
Ngay sau đó chị Thúy liền trình báo với cơ quan công an.
Và theo chị Thúy, ngoài số tiền 300 triệu đồng, trong cốp xe của chị còn có một quyển sổ tiết kiệm 2,7 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được công an phường Tiến Thành phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài điều tra làm rõ.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy gây thiệt hại hơn 200 triệu đồng.
Và đây là lời khai của nhóm đối tượng trộm cắp có tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 18 đến 20 tuổi.
Và đặc biệt đều là những đối tượng nghiện ma túy.
Có trường hợp còn nhiều lần vi phạm pháp luật phải đi trại giáo dưỡng.
Và nhóm đối tượng này vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Lê Thái Phi, 20 tuổi, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tuy chỉ mới 20 tuổi nhưng Phi đã có nhiều lần vi phạm pháp luật.
Năm 2018 và 2019, Phi phải đi trại giáo dưỡng.
Năm 2020 đến tháng 6 năm 2021, Phi phải ngồi tù về tội trộm cắp tài sản.
Ra tù, Phi tiếp tục vi phạm pháp luật và cầm đầu nhóm đối tượng chuyên trộm xe máy.
Trợ thủ đắc lực cho Phi.
Là Đào Duy Hùng và Nguyễn Xuân Hoàng, đều 18 tuổi, cùng chú tại huyện Nghi Lộc.
Riêng đối tượng Hùng đã có 5 tiền sự, cũng từng phải đưa đi trại giáo dưỡng.
Vì thường xuyên vi phạm pháp luật.
Trong thời gian em ăn trộm được xe máy thì.
Trong một tháng thì em trộm cắp lên đến hai lần.
Có một tháng thì một lần, có một tháng thì chúng em nghỉ ngơi.
Trong số lần chúng em trộm cắp tài sản đó, chúng em tiêu thụ với mỗi chiếc xe.
Trị giá 5 triệu đồng.
Và sau khi tiêu thụ một chiếc xe trị giá 5 triệu đồng đó.
Thì chúng em có sử dụng tiền để chi tiêu mua đồ dùng cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Tôi cùng với anh Phi đi con xe trên đường.
Đi vô nhà dân lấy thấy chiếc xe nào thì lấy chiếc xe đó.
Đi về nhà anh Phi cất và sang mai đi tiêu thụ.
Để lấy tiền tiêu xài.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Hùng, Phi và Hoàng thường xuyên kẹp ba trên xe mô tô rồi lượn trên các tuyến đường.
Khi phát hiện nhà dân sơ hở, mất cảnh giác.
Thì chúng đột nhập bẻ khóa lấy trộm xe mô tô.
Rồi đưa đi tiêu thụ và lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Để đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường phạm tội vào thời điểm 1-2 giờ sáng.
Lúc người dân đang ngủ say và mất cảnh giác nhất.
Nguyên nhân chính về liên quan đến vấn đề trộm cắp xe máy.
Một là phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Có sự móc nối của các đối tượng trong và ngoài địa bàn.
Có biểu hiện hoạt động lưu động.
Hai là cái nguyên nhân thứ hai là do cái lơ là mất cảnh giác của người dân.
Đặc biệt là khi đi xe máy về.
Hoặc để ở các cơ quan trụ sở thì không khóa cổ.
Hoặc là thậm chí để cả chìa khóa trên xe.
Hai là ba là cái việc mà một số vụ việc xảy ra thì người dân không trình báo.
Hoặc là có lắp đặt các hệ thống camera nhưng mà cái độ nét không cao.
Dẫn đến là quá trình điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng như là tạo điều kiện.
Thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Theo lời khai ban đầu.
Nhóm đối tượng trên đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Gây thiệt hại hơn 200 triệu đồng.
Bước đầu, lực lượng công an đã thu giữ hai xe máy.
Vam phá khóa xe máy.
Sáu điện thoại di động.
Thứ nhất là người dân phải nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Nêu cao công tác phòng gian bảo mật.
Đặc biệt là đi xe máy về ở nhà.
Hoặc là các cơ quan thì phải khóa cổ.
Hoặc là cất chìa khóa.
Hai là khi phát hiện sự việc mà xảy ra.
Thì phải lập tức báo với cơ quan công an.
Để xác minh truy xét nóng.
Ba là lắp đặt các thiết bị hệ thống.
Camera có độ nét cao.
Để khi mà xảy ra cái sự việc.
Cơ quan công an nhanh chóng xác định được đặc điểm của đối tượng.
Để nhanh chóng điều tra làm rõ các hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Nghi Lộc.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Và các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình.
Đã triệt phá thành công chuyên án.
Tạm giữ ba đối tượng.
Thu giữ 3.894 viên ma túy hồng phiến.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 5.
Tại thôn Xuân Kiều, xã Quảng Xuân.
Huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện Phan Lê Thành.
Chú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều khiển ô tô chở theo Phan Minh Châu.
Chú cùng địa phương có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong túi quần của Châu.
Có 5 túi ni lông.
Bên trong có các túi chứa 998 viên ma túy hồng phiến.
Châu khai nhận đã mua số ma túy trên.
Với giá 20 triệu đồng để bán kiếm lời.
Trong quá trình khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Minh Châu.
Đối tượng Trần Thị Thủy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Quê quán tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Là người yêu của Châu.
Đã tự nguyện giao nộp 15 túi ni lông.
Bên trong có chứa 2.896 viên ma túy dạng hồng phiến.
Số ma túy này Châu giấu vào tủ lạnh.
Để bán cho các đối tượng nghiện.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Còn phát hiện thu giữ thêm hai khẩu súng.
Cùng với nhiều dao kiếm các loại.
Sau hơn một tháng hoạt động trở lại.
Kể từ ngày 8 tháng 4.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã đón lượng lớn khách tới sử dụng dịch vụ.
Tuy nhiên, đây cũng là những địa điểm.
Tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ.
Và để đảm bảo các điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác.
Kiểm tra giám sát đối với các cơ sở này.
Quán karaoke Leven trên đường Mỗ Lao.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Tiêu chuẩn, điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Như diện tích, ánh sáng, lối thoát hiểm.
Chất liệu xây dựng, các trang thiết bị.
Đều đảm bảo an toàn.
Bình này là bình chữa cháy dạng khí.
Khí co 2.
Tại thời điểm kiểm tra thì bình vẫn còn kiểm định.
Chốt hãm kẹp chì còn.
Vẫn sử dụng được.
Thì cũng yêu cầu với quản lý cơ sở.
Trong quá trình hoạt động.
Thì cũng phải thường xuyên kiểm tra lại hệ thống phương tiện.
Trang thiết bị phòng cháy cháy đã được trang bị tại cơ sở.
Tuy nhiên thời gian qua.
Do quá trình nghỉ dịch dài.
Nên một số thiết bị về phòng cháy chữa cháy.
Cũng có những dấu hiệu cần phải điều chỉnh.
Trong quá trình kiểm tra cũng có.
Phát hiện một số cái tủ chữa cháy.
Của hộp chữa cháy thì có dấu hiệu là.
Thì cũng yêu cầu quản lý cũng thường xuyên kiểm tra.
Bảo trì bảo dưỡng hệ thống tra dầu.
Và một số cái.
Khi có sự cố bất kỳ xảy ra thì có thể xử lý được ngay.
Ngoài ra thì các hệ thống điện.
Nó đang đi trong ống gen.
Hoặc là đi trên trần.
Đi âm tường.
Thì cũng yêu cầu thường xuyên quan tâm.
Và cũng phải liên hệ với bên kỹ thuật.
Ta cũng có cái thiết bị đo.
Làm sao đảm bảo hệ thống điện.
Dù có âm tường hay là.
trang vô ống ghen
cũng phải đảm bảo trong quá trình sử dụng
Lâu ngày cũng có thể nó bị chập cháy.
Sau đại dịch Covid-19.
Karaoke được mở cửa hoạt động trở lại.
Quan tâm về công tác phòng cháy chữa cháy bên em.
Cũng được các anh công an.
Đôn đốc và kiểm tra hướng dẫn.
Và hơn 40 nhân viên của cơ sở.
Cũng đã được tập huấn.
Và sử dụng phòng cháy chữa cháy mini.
Và trong quá trình kiểm tra.
Thì cũng có một vài thiếu sót.
Anh phòng cháy chữa cháy đã nhắc nhở.

và cũng sẽ lập tức cấp phục
các anh phòng chạy chạy chạy
Cũng sẽ lập tức khắc phục ạ.
Còn tại quán karaoke 5 sao.
Trên đường Trần Phú.
Với số lượng lớn các phòng hát.
Để chủ động công tác phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở đã trang bị các phòng bơm, máy bơm chuyên dụng.
Phục vụ kịp thời công tác chữa cháy.
Nếu sự cố xảy ra.
Giới thiệu với anh, đây là trạm bơm của cơ sở em.
Gồm 3 máy bơm.
Một máy bơm chính chạy bằng xăng, một cháy.
Một máy bơm dự phòng.
Một máy bơm phụ chạy bằng điện.
Hiện tại đây cũng là một nguy cơ có thể gây ra phòng cháy cháy nổ.
Và cơ sở em cũng làm công tác thường xuyên kiểm tra.
Và hàng ngày là cho nhân viên đi kiểm tra.
Định lại tất cả hệ thống máy móc của cơ sở.
Hiện trên toàn địa bàn quận Hà Đông.
Có tất cả 69 cơ sở kinh doanh hoạt động.
Có điều kiện là karaoke.
Theo cơ quan chức năng.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện là karaoke.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Đòi hỏi công tác chủ động của các cơ sở.
Và sự kiểm tra, nhắc nhở của các cơ quan chức năng.
Là thực sự cần thiết.
Tồn tại phòng cháy về karaoke này.
Cái khó khăn nhất.
Đó là về chất cháy.
Trong quán karaoke tồn tại rất nhiều chất cháy.
Đến từ thảm, rèm, rồi đệm ghế.
Chất vật liệu cách âm.
Thì trong quán karaoke.
Thì thường sử dụng nhiều thiết bị điện công suất lớn.
Ví dụ như âm ly, đèn chiếu sáng.
Đèn tạo hiệu ứng.
Bên cạnh đó.
Đối tượng tham gia loại hình này.
Thường là những đối tượng.
Có sử dụng chất kích thích, bia rượu, thuốc lá.
Và có hiện tượng là.
Có dấu hiệu là không tỉnh táo.
Nên khi xảy ra sự cố bất kỳ tại đây.
Thì nó sẽ gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Để tránh thiệt hại.
Về các sự cố cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh việc tuyên truyền, tăng cường xử lý.
Rất cần sự kiểm tra, giám sát kịp thời.
Phát hiện, xử lý nghiêm minh.
Các hành vi vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở.
Không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé